Liên quan đến vụ chúng đấu giá 3 mỏ cát cao bất thường tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện về việc tăng cường quản lý công tác đấu giá, quyền khai thác khoáng sản làm vật liệu xây dựng thông thường.
Công điện nêu rõ, trên địa bàn thành phố Hà Nội vừa qua, kết quả chúng đấu giá cấp quyền khai thác 3 mỏ cát liên mạc ở quận Bắc Từ Liêm, Châu Sơn và Tây Đằng Minh Châu ở huyện Ba Vì cao gấp nhiều lần so với giá khởi điểm.
Có yếu tố bất thường, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm, có thể tạo ra hiệu ứng đối với phát triển kinh tế xã hội và thị trường vật liệu xây dựng.
Để quản lý công tác đấu giá quyền khai thác khoáng sản là vật liệu xây dựng thông thường, chặt chẽ và đúng quy định của pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo rà soát toàn bộ quy trình đấu giá.
Không để tổ chức cá nhân lợi dụng sơ hở trong công tác quản lý để trục lợi, thất thoát, lãng phí, lợi ích nhóm.
Trường hợp vi phạm trong đấu giá ba mỏ cát phải được phát hiện sớm và xử lý, ngăn chặn hành vi lợi dụng đấu giá để đẩy giá, gây nhiễu loạn thị trường.
Trục lợi và báo cáo Thủ tướng trước ngày 20 tháng 11.
Đối với các bộ ngành liên quan, trong đó có Bộ Công an, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường nắm tình hình, kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý các hành vi vi phạm quy định của pháp luật trong việc đấu giá cấp quyền khai thác khoáng sản.
Trước đó thì vào ngày 5 và 6 tháng 11, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Hà Nội đã tiến hành tổ chức đấu giá quyền khai thác 3 mỏ cát trên địa bàn.
Tổng số tiền các tổ chức cá nhân trả trong phiên đấu giá lên đến gần 1.700 tỷ đồng, trong khi giá khởi điểm là 24 tỷ đồng.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá thành công chuyên án tổ chức mang thai hộ.
Và mua bán mô nội tạng cơ thể người.
Theo cơ quan điều tra thì đây là vụ án tổ chức mang thai hộ lớn nhất khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Và mua bán mô nội tạng cơ thể người có phạm vi toàn quốc.
Hiện công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can.
Cơ quan công an xác định từ năm 2018, Trần Tuấn Anh, chú tại tỉnh Hà Nam.
Đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế và khoa thận để tìm kiếm bệnh nhân có nhu cầu ghép thận.
Giao giá một quả thận từ 800 triệu đồng đến 1,3 tỷ đồng.
Trần Việt Thành là đối tượng trung gian.
Mỗi trường hợp bán thận thành công, Tuấn Anh chi trả cho Thành từ 100 đến 110 triệu đồng.
Ngoài ra trong chuyên án này, lực lượng công an còn phát hiện thêm hai đối tượng là Nguyễn Thị Thu Hà.
chú tỉnh Quảng Bình và Nguyễn Văn Ninh, chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Hai đối tượng cũng đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế tìm người có nhu cầu ghép thận.
Để môi giới mua bán ghép thận.
Sau khi trừ các khoản, Hà và Ninh thu lợi khoảng 100 triệu đồng mỗi ca.
Hiện công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can.
Đối với Trần Tuấn Anh, Trần Việt Thành, Nguyễn Thị Thu Hà, Nguyễn Văn Ninh.
Về tội mua bán, chiếm đoạt mô hoặc bộ phận cơ thể người.
Sáng nay tại khu vực xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang một đối tượng người Lào.
Đang mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đó là Thảo Nao Ly, chú tại tỉnh Hủa Phan, Lào.
Tăng vật thu giữ gồm 2 kg nhựa thuốc phiện, 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Một dao nhọn, một điện thoại di động.
Đối tượng Ly khai nhận trước đó lợi dụng đêm tối, địa hình đồi núi.
Đã vượt biên giới vận chuyển số ma túy trên để bán cho một đối tượng người Việt Nam.
Tuy nhiên khi đến địa bàn xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Quá trình bắt giữ, đối tượng đã chống trả quyết liệt.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã khống chế được đối tượng cùng với toàn bộ tang vật.
Quá trình bắt giữ đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Với hành vi trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ba đối tượng gồm Phạm Ngọc Thảo, Lê Quốc Tuấn, Ninh Ngọc Vinh công chú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Liên quan tới vụ án, Đặng Thị Toan trú tại tỉnh Đồng Nai.
Cũng đã bị khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản nhưng được tại ngoại do nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Theo hồ sơ của lực lượng công an, chỉ trong một thời gian ngắn, Thảo, Toan đã thực hiện 5 vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai rồi mang bán cho Tuấn và Vinh.
Và hai người khác chưa rõ lai lịch để lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Vào cuộc điều tra, công an đã tiến hành bắt giữ 4 đối tượng trên để xử lý.
Qua đấu tranh, Thảo còn khai nhận đã thực hiện thêm 4 vụ tại tỉnh Bình Thuận và tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận đã khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Nguyễn Thanh Cường, chú tại huyện Ninh Phước về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Liên quan đến vụ án này và cùng với tội danh nêu trên, vào ngày 15 tháng 9.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Phước cũng đã khởi tố bắt tạm giam.
Ngô Viết Tâm, biệt danh Tâm Phà, trú tại phường Đạo Long, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Trước khi bị bắt, Tâm và Cường đã thực hiện hành vi bắt giữ một người dân trú tại phường Đô Vinh.
Thành phố Phan Rang Tháp Tràm chỉ vì nạn nhân nợ tiền của Tâm mà chưa trả.
Thưa quý vị, mặc dù tỷ lệ trái phiếu có tài sản đảm bảo cao, nhưng thực tế chất lượng tài sản đảm bảo.
Chủ yếu là các dự án tài sản được hình thành trong tương lai hoặc là cổ phiếu của doanh nghiệp.
Giá trị của các tài sản thường không định giá được chính xác hoặc là có biến động mạnh theo diễn biến thị trường.
Mới đây, câu chuyện trái phiếu doanh nghiệp KS Financial của tập đoàn Sunshine Group đã khiến.
Cho hàng nghìn nhà đầu tư lao đao, tiếp tục cảnh báo về những rủi ro khi đầu tư vào trái phiếu doanh nghiệp.
Bỏ ra 8 tỷ đồng để mua trái phiếu của Get Finance, công ty con của Sunshine Group.
Với lãi suất 11% trong suốt kỳ hạn trái phiếu. Nhưng đến nay đã quá kỳ đáo hạn hàng năm trời.
Người phụ nữ này vẫn chưa được rút tiền về.
Đã nhiều lần liên hệ với tập đoàn.
Nhưng câu trả lời mà chị nhận được là tập đoàn hiện đang không có khả năng thanh khoản.
Vậy câu hỏi đặt ra là tiền của nhà đầu tư Ket Finance đã mang đi đâu?
Đầu tư vào đâu và sử dụng như nào mà giờ không có tiền trả lại cho khách hàng.
Sau đấy thì khoảng tầm gần một năm thì là bên Sunshine nói là mất thanh khoản.
Và cái trái phiếu thì của tôi thì là tôi chỉ nhận được cái thông tin là bên Sunshine tự ý.
Gia hạn và không được sự đồng ý của khách hàng.
Có nghĩa là khi mà gửi thông báo mà gia hạn một chiều từ bên Sunshine thì là tôi không reply lại được.
Là tôi không chấp nhận cái việc Sunshine gia hạn mà thông báo một chiều như thế.
Như vậy là tôi là cảm thấy là mình đã bị lừa dối.
Rằng là đã rất là nhiều những cái doanh nghiệp mở bán trái phiếu.
tuy nhiên là không đúng với cái quy định của pháp luật
Bản thân họ là họ đang bị rơi vào cái tình trạng là khủng hoảng.
Về mặt kinh tế và họ đang muốn là huy động vốn để tiếp tục có thể là trả những cái món nợ cũ hoặc là tái sản xuất.
Nhưng mà họ lại không có cái nguồn tài sản đảm bảo.
Do đó thì cái người mua ở đây một mặt khác thì lại họ lại bản thân họ để mà hiểu về trái phiếu lại không rõ ràng.
Họ lại có thể đầu tư theo cái định hướng của một số người bạn họ quen biết chẳng hạn.
Hoặc cũng có thể là do một số lời chào hấp dẫn từ những cái công ty trung gian.
Ví dụ như là công ty chứng khoán hoặc là một số cái công ty làm các cái tổ chức tín dụng chẳng hạn.
Thì thông qua các cái công ty này họ có thể là bị lừa phỉnh.
Trên đây chỉ là một trong số hàng nghìn khách hàng và nhà đầu tư không rút được tiền từ việc mua trái phiếu của Sunshine Group.
Điều đáng nói, tất cả nhà đầu tư khi mua trái phiếu đều không có giấy tờ xác nhận chủ sở hữu trái phiếu mà chỉ là xác nhận giao dịch mua trái phiếu.
Sau thời gian đáo hạn, không rút được tiền, nhà đầu tư mới biết mình đã bị lừa.
Và mỗi ngày, hàng trăm khách hàng lại căng băng rôn trước cổng trụ sở của Sunshine Group với nội dung.
Sunshine chiếm dụng vốn trái phép, trả tiền cho nhà đầu tư.
Nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết.
Liên quan đến vi phạm, đặc biệt là vi phạm về việc là lừa dối khách hàng trong vấn đề là chèo kéo, lôi họ vào những cái vấn đề là mua trái phiếu.
Nhưng mà núp bóng dưới một cái hình thức khác để cho khách hàng họ không hiểu được bản chất là họ đang mua trái phiếu.
Không hiểu được bản chất là cái đồng tiền của họ đang sử dụng như thế nào.
Thì đối với những trường hợp này phải xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Ngoài những cái vấn đề là mang tính chất là xử lý của các cái doanh nghiệp khi mà họ đã có những cái hành vi mà không thể trả được những cái món tiền mà họ đã vay thông qua việc là thu mua trái phiếu.
Thì với những cái cá nhân mà có những hành vi chèo kéo đấy cũng cần phải được xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Cũng theo các nhà đầu tư, để có thể thanh khoản được những hợp đồng mua trái phiếu, KS Finance yêu cầu nhà đầu tư chuyển đổi sang bất động sản.
Tuy nhiên, các dự án đều giá trên trời và không rõ ràng về mặt pháp lý.
Đặc biệt khi chuyển đổi.
Thì chỉ được chuyển đổi 50% giá trị hợp đồng trái phiếu.
Còn lại khách hàng phải đóng tiếp 50% số tiền còn lại mới được chuyển đổi.
Có thể thấy, những gì KS Finance, Sunshine Group đang làm đã dần đánh mất đi lòng tin của nhà đầu tư và có nhiều dấu hiệu lừa dối khách hàng, chiếm đoạt tài sản.
Hơn lúc nào hết, cần sự vào cuộc của các cơ quan chức năng điều tra xác minh làm rõ, đòi lại công bằng cho nhà đầu tư và xử lý nghiêm với doanh nghiệp sai phạm.
Lợi dụng đêm khuya, một nhóm đối tượng từ Sóc.
Trăng qua địa bàn tỉnh Hậu Giang gây ra các vụ cướp và trộm cắp tài sản hết sức manh động.
Với tinh thần tấn công tội phạm, Công an thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang phối hợp với công an các đơn vị địa phương đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng.
Trước đó nhận được tin báo ngay trong ngày 6 tháng 11, cơ quan công an đã lần lượt bắt giữ 9 đối tượng từ 15 đến 20 tuổi cùng trú tại tỉnh Sóc Trăng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận sau khi cướp tài sản trên đường tẩu thoát hướng về thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng.
Chúng còn chặn một đôi nam nữ đi xe mô tô để cướp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Ngã Bảy đã thu hồi được tài sản trong các vụ cướp trên.
Và 5 xe mô tô mà các đối tượng đã trộm được, tất cả đã bị thay đổi biển số.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước hiện đang phối hợp cùng với công an phường Tân Phú.
Trích xuất camera, truy bắt đối tượng táo tợn vào quán trà sữa bẻ khóa trộm xe máy.
Cụ thể, theo trình báo của chủ quán trà sữa trên đường Lý Thường Kiệt thuộc khu phố Phú Thịnh.
Phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài vào khoảng 22 h 30 phút khuya ngày 11 tháng 11.
Chủ quán và các nhân viên đang chuẩn bị tắt đèn đóng cửa quán để nghỉ.
Thì phát hiện chiếc xe máy màu xanh nhạt của người nhà đang dựng trước cửa quán không cánh mà bay.
Theo hình ảnh từ camera an ninh vào lúc 22 h 6 phút, một đối tượng thanh niên mặc áo màu xanh.
Bịt khẩu trang, đội mũ bảo hiểm, đi bộ từ góc khuất bên phải của quán.
Sau khi quan sát không có người, đối tượng này liền tiến sát lại chiếc xe máy.
Nhanh chóng bẻ khóa, trộm xe chỉ trong vòng hơn 20 giây.
Tối ngày 11 dạng sáng ngày 12 tháng 11, các tổ công tác đặc biệt 141 của Công an Hà Nội đã xuống đường.
Kết hợp chốt trực công khai và hóa trang trên đường phố ở các quận Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Long Biên, Hà Đông.
Qua đó đã phát hiện và bắt giữ nhiều đối tượng thanh thiếu niên vi phạm.
Cụ thể vào khoảng 22 h 54 phút, các tổ công tác đã phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy.
Chở theo 4 bình bóng cười và nhiều vỏ bóng chưa sử dụng.
Lái xe khai số bình bóng cười trên được thuê chở giao cho một khách hàng từ Thanh Trì đi Hà Đông.
Để nhận lại thù lao là 200.000 đồng.
Cũng trong đêm, tại địa bàn quận Hà Đông, tổ công tác lập chốt công khai kết hợp với tổ công tác hóa trang.
Làm nhiệm vụ phòng chống đua xe trái phép cũng đã phát hiện và bắt giữ hàng chục trường hợp.
Điều khiển xe mô tô chạy với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, mang biển kiểm soát giả.
Mang theo vũ khí, độ pô lưu thông trên địa bàn.